Nguyễn Mạnh Thắng, sinh năm 1987, trú tại tổ dân phố Quan Nha, xã Hỏa Mạc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Lê Xuân Lĩnh, sinh năm 1982, xã Phong Thịnh, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Mạnh Hùng khai nhận.
Do làm thợ xây tại khu vực bệnh viện Quân Y 103 nên biết nhiều người có nhu cầu ghép thận và bán thận.
Sau khi tìm được người có nhu cầu bán thận, đối tượng này đã thỏa thuận mua.
Với giá từ 250 triệu cho đến 300 triệu đồng một quả thận.
Và đưa họ về nuôi ăn ở tại nhà trọ ở phường Phúc La để tìm người có nhu cầu ghép thận.
Từ tháng 11 năm 2019 đến khi bị bắt giữ vào tháng 6 năm 2020.
Hùng đã nhiều lần thực hiện môi giới mua bán thận, thu lời hơn 100 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an quận Hà Đông đã bắt giữ tiếp hai đối tượng làm nhiệm vụ trung gian mua bán thận.
Thu lợi số tiền hàng trăm triệu đồng.
Một tụ điểm đánh bạc núp bóng dưới hình thức game bắn cá.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Bắt quả tang 26 đối tượng cùng nhiều tang vật liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 19 tháng 7.
Lực lượng công an đã đột kích tụ điểm đánh bạc, núp bóng game bắn cá.
Tại khu phố 11 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an cũng xác định.
Tụ điểm này do đối tượng Nguyễn Trần Tú, sinh năm 1993, quê ở Nghệ An, quản lý.
Và tổ chức cho các con bạc tới tham gia.
Đối tượng Tú cũng là người đứng ra bán điểm cho các con bạc tới chơi.
Khám xét trong người của Tú, cơ quan công an thu giữ hơn 30 triệu đồng.
Theo khai nhận của Tú thì đây là số tiền Tú thu lợi bất chính.
Từ việc kinh doanh game bắn cá.
Được biết năm 2017, tụ điểm đánh bạc núp bóng game bán cá này.
Cũng đã nhiều lần bị công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Sau một thời gian bị đóng cửa và tụ điểm đánh bạc này.
Lại tiếp tục hoạt động trở lại từ hơn một năm nay.
Hiện các đối tượng cùng phương tiện và tang vật.
Đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Để lập hồ sơ, tiếp tục xác minh, điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, là lực lượng có mặt ở tuyến đầu của trận tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh, công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã điều tra khám phá hàng chục vụ án.
Trong đó có nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Thủ đoạn gây án của tội phạm dù tinh vi, xảo quyệt đến mấy.
Cũng không thể thoát khỏi lưới pháp luật.
Đối tượng Trần Thiện Thanh.
Có hộ khẩu thường trú ở phường 14, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Có bốn tiền án về tội trộm cắp, rất tinh danh xảo quyệt.
Đã gây ra nhiều vụ trộm.
Mới đây, đối tượng đã đột nhập vào trung tâm hành chính huyện Sơn Tịnh.
Trộm tài sản trong cốp xe của người dân.
Lấy đi tiền và vàng trị giá trên 130 triệu đồng.
Sau hơn một tháng quyết tâm truy bắt.
Công an huyện Sơn Tịnh đã bắt Trần Thiện Thanh.
Khi đối tượng đang lẩn trốn trên núi.
Còn đây là băng nhóm chuyên dùng dao phay và súng điện.
Cướp tài sản người đi đường vào ban đêm.
Gây lo lắng, hoang mang cho nhân dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh.
Đã nhanh chóng triệt phá băng cướp nói trên. Trước tiên là tôi cũng xin chân thành xin cảm ơn công an đó, để tôi đi làm khuya tôi không sợ những vụ việc xảy ra nữa. Ở đây thì các cái trinh sát cảnh sát hình sự ở công an huyện Sơn Tịnh tuổi đời rất trẻ, nhiệt huyết, nhiệt tình trong công việc, rất là hăng say nghề nghiệp, biết học hỏi, đúc rút những cái kinh.
Đa phần cán bộ chiến sĩ chúng tôi đã thực hiện tốt.
Nhiệm vụ do lãnh đạo.
Và do Đảng ủy và lãnh đạo công an huyện giao phó.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh.
Đã nắm chắc tình hình từng địa bàn.
Đánh giá, phân loại tình hình địa bàn.
Để có kế hoạch, phương án, đối sách đấu tranh phù hợp.
Các đồng chí đã nỗ lực phấn đấu.
Thực hiện chức trách.
Một công tác hình sự.
Đảm bảo an ninh, nắm được tình hình.
Trên địa bàn huyện.
Vì vậy, lãnh đạo công an huyện.
Đã biểu dương khen thưởng.
Đối với đội cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh.
Với quyết tâm không để tội phạm lộng hành.
Nhằm đảm bảo cuộc sống bình yên, an toàn cho nhân dân.
Chỉ sau một thời gian ngắn.
Hầu hết các vụ án đều được làm sáng tỏ.
Các đối tượng gây án và có liên quan.
Đều bị bắt giữ.
sau một thời gian ngắn
Theo quy định của pháp luật.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Sơn Tịnh.
Vì thế được lập lại.
Niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Ngày một nâng cao, tin tưởng hơn.
Đến 17 giờ chiều qua ngày 19 tháng 7.
Lực lượng chức năng đã cơ bản.
Khống chế được vụ cháy rừng.
Tại núi Hầm Vàng.
Ở phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Các lực lượng chức năng gồm công an, bộ đội, kiểm lâm.
Và dân quân đã phối hợp khoanh vùng.
Chữa cháy trong hơn một ngày đêm.
Trước đó vào khoảng đầu giờ chiều ngày 18 tháng 7.
Đám cháy đã bùng phát từ khu vực.
Một miếu thờ chân núi, sau đó lan dần lên đỉnh núi.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng.
Phối hợp và cơ bản khống chế ngọn lửa.
Trong đêm ngày 18 tháng 7.
Nhưng đến dạng sáng ngày hôm sau, do thời tiết khô hanh.
Nên ngọn lửa tiếp tục bùng phát trở lại.
Lan về phía đèo Hải Vân.
Tuy đám cháy đã cơ bản được kiểm soát.
Nhưng hiện vẫn còn có một số mồi lửa.
Đang nhen nhóm trở lại.
Lực lượng chức năng vẫn đang túc trực.
Để đề phòng diễn biến xấu.
Theo ước tính ban đầu của lực lượng kiểm lâm.
Vụ cháy đã gây thiệt hại khoảng 5 hectare rừng trồng.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được suy đoán.
Là do người dân đốt hương, vàng mã.
Ở khu vực miếu thờ chân núi.
Có thể nói là tình trạng tai nạn đuối nước.
Của trẻ em, học sinh luôn là vấn đề.
Nóng nhất vào mỗi dịp hè như hiện nay.
Dù thực trạng này đã được cảnh báo nhiều.
Tuy nhiên thì trên thực tế chúng ta vẫn thấy là.
Có rất nhiều vụ đuối nước thương tâm.
Đã và đang xảy ra hàng ngày.
Mà nguyên nhân một phần xuất phát.
Từ sự chủ quan của gia đình, xã hội.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Đắk Lắk.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội tỉnh Đắk Lắk.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Toàn tỉnh có gần 20 trường hợp trẻ em tử vong.
do đuối nước gây ra.
Tuy nhiên, con số thực tế chưa dừng ở đây.
Khi một số địa phương chưa hoàn tất số liệu báo cáo.
Thực trạng này đã trở thành.
Nỗi ám ảnh, lo lắng của nhiều gia đình.
Các bậc phụ huynh và các cơ quan.
Chức năng, nhất là khi kỳ nghỉ hè đã đến.
Mới đây tại thôn 1.
Xã Cư Mờ Ga, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Đã xảy ra vụ đuối nước.
Làm Nguyễn Thị Mai sinh năm hai nghìn.
Và Nguyễn Thị Thảo sinh năm hai nghìn.
Đều trú ở thôn 4.
Xã Cư Mờ Ga, hiện đang là học sinh.
Trường trung học cơ sở tử vong.
Em có ra hồ cho cá ăn.
Dạ, xong là.
Em thấy có phát hiện ra hai đôi dép.
Xong là em đi.
Dạo quanh bờ hồ thì em thấy có.
Chiếc áo, xong là lúc đó là.
Anh Ngọc là hàng xóm.
Đi làm về là anh vô tình.
Đi ngang qua là lúc đó.
Em nhờ anh Ngọc đứng trên bờ.
Trông giúp là còn em chạy xuống hồ.
Để kiểm tra xem.
Có ai dưới đó không thì phát hiện.
Đã có hai em gái nhỏ.
Rồi sau đó em vớt lên bờ.
Hô hấp nhân tạo.
Khi em và anh Ngọc đưa lên bờ thì.
Bé đã tử vong ạ.
Thực tế, tai nạn đuối nước hoàn toàn.
Có thể phòng tránh được nếu mọi người đều.
Có ý thức. Tuy nhiên, một số địa phương.
Vẫn chưa thực sự coi trọng việc phòng ngừa.
Tai nạn đuối nước cho trẻ em.
Và nhiều gia đình còn chủ quan về vấn đề này.
Nhất là ở vùng sâu, vùng xa.
Yêu cầu là.
Các huyện chỉ đạo cho các xã.
Chúng ta là tuyên truyền.
Việc để cho các gia đình nhận thức.
Được cái nâng cao nhận thức để.
Quản lý giáo dục con cái, đặc biệt là.
Trong những cái dịp hè. Cái thứ hai là.
Là triển khai cái việc cắm những cái.
Biển báo tại những cái nơi mà có.
Có sông có hồ khác là những cánh.
Biển báo nguy hiểm để ngăn hạn chế.
Các em không được tắm.
Để ngăn chặn hiệu quả tình trạng đuối nước.
Ở trẻ em cần lắm sự chung tay.
Của các ban ngành, gia đình và xã hội.
Cùng với đó, ngành giáo dục, nhà trường.
Cần tăng cường hơn nữa việc giáo dục.
Dạy kỹ năng sống cho học sinh.
Nhất là kỹ năng phòng tránh đuối nước.
Cho trẻ em.
Phóng sự vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin 113 online trưa nay, những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình.
những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi
truyền tới quý vị trong bản tin một trăm mười ba online
cập nhật vào lúc mười năm h chiều nay
Có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.